Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, hàng chục hộ dân ở tổ 11C phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Đang khốn khổ vì có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ mà không có đất bởi nhiều diện tích trong sổ đỏ bị cấp trùng.
Thế nhưng không chỉ có những hộ dân này bức xúc mà không ít hộ gia đình sống ở đây trước đó cũng sống trong tình trạng đi không được mà ở cũng không xong.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Được chuyển nhượng quyền sử dụng đất và xây nhà từ năm 2004, đến nay nhiều hạng mục trong nhà gia đình chị Hoàng Thị Hiếu ở tổ 11C phường Đức Xuân đã xuống cấp nghiêm trọng.
Dù ở trong ngôi nhà của mình, thế nhưng chị Hiếu không được sửa chữa xây dựng theo ý mình, bởi nguyên nhân là nhiều diện tích đất của gia đình chị hiện nay bị cấp trùng sổ đỏ với những gia đình khác xung quanh.
Sự việc éo le này đã khiến cả những gia đình được cấp và bị cấp sổ đỏ rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Ngôi nhà sau nhiều năm không được sơn sửa trùng tu này đã xuống cấp.
Mùa mưa thì rêu mốc, ẩm thấp. Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt của bà con.
Chúng tôi đã phải lợp lại lần thứ ba rồi, nhưng mà đến bây giờ như năm nay mưa nhiều là nhà vẫn dột.
Nhà dột khắp nơi, dột xuống bàn học của con tôi học đến đêm mưa dột là sáng hôm sau ướt hết sách vở của con tôi.
Và sáng hôm sau con không có sách vở để đến trường.
Tất cả có hôm đang ngủ là mưa xuống dột xuống giường, cũng không mấy mẹ con không có chỗ để ngủ.
Không chỉ có gia đình chị Hiếu, tại tổ 11C phường Đức Xuân có không ít gia đình phải sống trong nghịch lý là có tiền, có đất, có sổ đỏ, thế nhưng không thể sửa chữa xây dựng nhà.
Năm 2004, khi thị xã Bắc Cạn, nay là thành phố Bắc Cạn, thực hiện việc san lấp và xây dựng khu tái định cư trong khu vực này.
Theo người dân, họ hoàn toàn đồng tình và ủng hộ chủ trương xây dựng khu tái định cư, mở rộng đô thị.
Tuy nhiên, ngay từ thời điểm triển khai dự án.
Nhiều hộ gia đình ở đây đã không đồng ý với các phương án đền bù giải phóng mặt bằng của chủ đầu tư là thành phố Bắc Kạn.
Hậu quả là đến nay, khu tái định cư Đức Xuân đã cơ bản hoàn thành, thế nhưng trên thực tế vẫn còn hộ dân chưa đồng ý bàn giao giải phóng mặt bằng.
Bốn năm là thời gian rất dài trong việc triển khai một dự án và càng dài hơn với những hộ dân phải sinh sống trong lo âu, thấp thỏm do không được sinh sống ổn định trên chính mảnh đất của mình.
Đúng hay sai, người dân chây ý hay chính quyền chưa làm tròn trách nhiệm trong đền bù giải phóng mặt bằng ở khu vực tổ 11C phường Đức Xuân cần được tiếp tục xem xét làm rõ.
Tuy nhiên, nếu những vướng mắc ở đây chậm được giải quyết sẽ gây ra điểm nóng, tạo tiền lệ không tốt trong việc đầu tư, xây dựng những khu tái định cư khác trên địa bàn.